Tính đến 18 giờ chiều nay ngày 25 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 5 ca nhiễm COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính đến 18 giờ ngày 25 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 5 ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Như vậy, hiện tổng số ca mắc COVID-19 là 1.321 người, trong đó số ca điều trị khỏi là 1.153 ca.
Số ca còn đang điều trị là 133 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.030 người.